Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức họp báo công bố chương trình nghệ thuật.
Chào hè Hạ Long Quảng Ninh năm hai nghìn.
Đây là chương trình nghệ thuật đầu tiên của tỉnh sau thời gian giãn cách xã hội.
Chương trình nghệ thuật chào hè Hạ Long Quảng Ninh 2020 là sự kiện quan trọng mở màn.
Cho chuỗi các sự kiện của du lịch Quảng Ninh năm 2000.
Trong thời điểm tỉnh Quảng Ninh quyết tâm kích cầu du lịch nội địa sau dịch.
Chương trình dự kiến sẽ diễn ra vào 20 h ngày 16 tháng 5.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế FLC Hạ Long.
Với ưu tiên cho việc phòng chống dịch, sẽ có máy đo thân nhiệt cho khách mời.
Và khử trùng khu vực chương trình.